Phát biểu trong chuyến thăm đến thủ đô Kiev của Ukraine vào ngày hôm qua.
Nguyên thủ ba cường quốc hàng đầu Liên minh châu Âu EU là Đức, Pháp và Italia đều tuyên bố ủng hộ.
Việc Ukraine được trao quy chế ứng cử viên chính thức gia nhập Liên minh châu Âu.
Đồng thời hứa hẹn sẽ cung cấp thêm các viện trợ tài chính và quân sự cho Ukraine.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết cả bốn nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu đang có mặt.
Tại thủ đô Kiev của Ukraine ủng hộ ý tưởng ngay lập tức trao quy chế ứng cử viên EU.
Cả bốn chúng tôi ủng hộ trao quy chế ứng cử viên EU ngay lập tức cho Ukraine.
Tiến trình này sẽ sớm được diễn ra.
Chúng tôi sẽ vận động để Ukraine nhận được sự ủng hộ của các thành viên còn lại trong Liên minh châu Âu EU.
Về phần mình, Tổng thống Ukraine Zelensky tuyên bố Ukraine sẵn sàng trở thành một thành viên đầy đủ của EU.
Chúng tôi hiểu rằng con đường dẫn đến Liên minh châu Âu thực sự là một con đường khó khăn.
Nhưng con đường này phải bắt đầu.
Và chúng tôi sẽ nỗ lực hành động.
Để đất nước của chúng tôi trở thành thành viên đầy đủ của Liên minh châu Âu.
Ngoài Ukraine, các nước khác cũng đang muốn xin gia nhập EU.
Như Moldova hay các quốc gia ở Tây Ban Căng cũng nhận được sự ủng hộ của Đức, Pháp và Italia.
Nguyên thủ ba nền kinh tế lớn nhất Liên minh châu Âu đều cho rằng châu Âu cần phải thực hiện các cam kết.
Đối với các quốc gia này sau khi đã yêu cầu các nước này thực hiện nhiều cải cách quan trọng trong nhiều năm qua.
Dự kiến trong ngày hôm nay 17 tháng 6.
Ủy ban châu Âu sẽ chính thức công bố ý kiến về việc.
Ukraine xin gia nhập EU. Вся Європа – це мішень для Росії. Ми